Đại học Thái Nguyên vừa tổ chức hội thảo khoa học phát triển chương trình đào tạo đại học đáp ứng yêu cầu thị trường lao động vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0.
Sự hội thảo có các nhà khoa học, giảng viên của Đại học Thái Nguyên, một số trường đại học quốc tế liên kết đào tạo của Hồng Kông Trung Quốc, Úc, lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên, đại diện một số doanh nghiệp trong nước có nhu cầu sử dụng lao động chất lượng cao.
Trong 5 năm qua, công tác phát triển chương trình đào tạo tại các trường đại học thành viên của Đại học Thái Nguyên đã tiếp cận theo hướng hiện đại, phù hợp hơn với hoàn cảnh nhu cầu của xã hội, đáp ứng xu thế hội nhập. Đối với trường đại học ấy, thì cái nhiệm vụ trọng tâm là phát triển chương trình. Bởi vì mọi cái nỗ lực cố gắng về mặt trí tuệ cũng như là cái tầm chiến lược của các trường đại học.
Đều phải gắn đến cái nội dung cốt lõi, đó là chương trình đào tạo. Chương trình đào tạo là yếu tố cơ bản để nâng cao chất lượng đào tạo. Đấy là chiến lược về trước mắt ấy. Thì các trường đại học chúng tôi cũng sẽ giao cho một nhóm ngành mạnh, đó là công nghệ thông tin, cùng với các nhà khoa học của lĩnh vực khác kết nối trở thành một cái hệ thống, trở thành một cái chuỗi đào tạo, làm sao đó để sinh viên ra trường đáp ứng được những cái nội dung yêu cầu của cách mạng công nghiệp 4.0.
Tại hội thảo, các đại biểu cho rằng chương trình đào tạo của Đại học Thái Nguyên cần phát triển tập trung vào các ngành nghề trọng điểm, đào tạo có chất lượng.
Bảo đảm đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, có đủ kỹ thuật cần thiết để làm việc trong các doanh nghiệp kỹ thuật cao, doanh nghiệp FDI, các tổ chức quốc tế. Hiện nay thì đối với việc đào tạo sinh viên ấy, có 3 yếu tố cần quan trọng bậc nhất. Thứ nhất đó là về thái độ làm việc của các em. Cái thứ hai là kiến thức hiểu biết của các em. Và thứ ba đó là kỹ năng làm việc của các em. Hiện nay nhà trường thì hiện nay vẫn chưa tập trung nhiều vào việc đào tạo về thái độ đạo đức cho các em. Cho nên các em đi làm sẽ không đáp ứng được, tại vì các em thái độ không tốt, không chăm chỉ, không kỷ luật thì làm việc sẽ không hiệu quả. Và đặc biệt kỹ năng các em còn yếu, tại vì kỹ năng thực tế các em chỉ hình thành khi các em có làm việc thực tế, có thực tập thực tế. Cho nên nếu
Chúng ta chỉ dạy lý thuyết suông thì sẽ rất khó đáp ứng yêu cầu. Các đại biểu cũng đã đề xuất và thống nhất một số giải pháp phát triển chương trình đào tạo đại học đáp ứng yêu cầu thị trường lao động vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ.
Từ đó định hướng chương trình đào tạo theo hướng tiếp cận năng lực người học, lấy sinh viên làm trung tâm.
Mở rộng ra ngoài xã hội, đặc biệt là hợp tác đào tạo với doanh nghiệp.